Tổng hợp ngày chất vấn đầu tiên của đại biểu Quốc hội với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Những vấn đề được các bộ trưởng giải thích ngày hôm nay được đánh giá là xác thực và hợp lý.
Bộ Công an và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp chặt chẽ, đảm bảo an ninh an toàn ngành nông nghiệp.
Trước diễn biến khó lường của hội chứng MERS, lực lượng công an nhân dân đã có các biện pháp ứng phó với dịch bệnh nguy hiểm này.
Sau đây là nội dung chi tiết. Ngày làm việc hôm nay tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 13.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cao Đức Phác và Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng.
Đã lần lượt đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội xung quanh một số vấn đề nóng còn tồn tại trong lĩnh vực của mình quản lý.
Với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các đại biểu đã tập trung chất vấn xung quanh một số vấn đề lớn.
Như việc thiếu quy hoạch, định hướng dẫn đến tình trạng được mùa mất giá, được giá mất mùa.
Hay bài toán tìm thị trường và nâng cao năng lực cạnh tranh của nông sản Việt.
Bên cạnh đó là một số thói quen sản xuất ồ ạt theo phong trào, trách nhiệm của các cơ quan quản lý, sự chậm trễ ban hành.
Hay các thiếu sót từ phía các chính sách hỗ trợ nông lâm ngư nghiệp.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, việc liên kết bốn nhà gồm nhà nước, nhà nông, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp.
Là một giải pháp hữu ích, giải quyết được các vấn đề của ngành nông nghiệp hiện nay.
Tuy nhiên, việc thực hiện chủ trương này còn chậm. Tại sao các mối liên kết vừa qua chưa thành công thì một phần rất là quan trọng là doanh nghiệp trong nông nghiệp còn ít, mà thứ hai nữa là trong nông thôn của chúng ta hiện nay thì các.
Tổ hợp tác và đặc biệt là các hợp tác xã rất ít, doanh nghiệp rất khó khăn khi mà liên kết trực tiếp với hàng chục nghìn hộ nông dân.
Cái yếu tố thứ ba theo tôi rất là quan trọng là sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của chính quyền các cấp.
Vấn đề đầu ra cho nông sản cũng là một trong những mối quan tâm của các đại biểu.
Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng.
Với điệp khúc được mùa mất giá, được giá mất mùa lặp lại nhiều năm nay của một số mặt hàng nông sản.
Tôi xin chia sẻ với Bộ trưởng là công tác quy hoạch, quản lý quy hoạch không tốt thuộc trách nhiệm chính của chính quyền địa phương.
Trả lời báo chí tại kỳ họp này, Bộ trưởng cũng đã nói rằng đừng đổ lỗi cho nông dân.
Vậy tôi xin hỏi Bộ trưởng, ai là người có lỗi và phải chịu trách nhiệm trước tình trạng dưa hấu, hành tím ế ẩm thời gian vừa qua?
Sản phẩm nông nghiệp, cái việc trồng nó cũng phân tán.
Riêng về các bộ Bộ Công thương, chúng tôi đã triển khai một số các biện pháp.
Góp phần vào cái lưu thông, phân phối và tiêu thụ sản phẩm nông sản.
Trước hết là xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Tạo thuận lợi để phát triển các cơ sở hạ tầng thương mại.
Cái thứ hai là tăng cường cái hoạt động kết nối giữa người nông dân với doanh nghiệp.
Và làm cái vai trò kết nối giữa người sản xuất với người tiêu dùng.
Trong thời gian vừa qua là chúng tôi cũng đã triển khai thí điểm.
Thực hiện cái cơ chế liên kết bốn nhà đấy.
Tại 12 tỉnh thành phố.
Cũng trong phiên chất vấn chiều nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã nhận trách nhiệm trước Quốc hội.
Về vấn đề chậm phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Trong ngày mai, Quốc hội sẽ tiếp tục tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhân dịp kỷ niệm 90 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tối nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm và chúc mừng báo Công an Nhân dân.
Cùng dự có đồng chí Trung tướng Bùi Quang Bền.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thời gian qua, báo Công an Nhân dân luôn làm tốt nhiệm vụ tuyên truyền.
Về đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đấu tranh mạnh mẽ với những luận điệu xuyên tạc.
Của các thế lực phản động thù địch.
Đặc biệt, báo Công an Nhân dân đã luôn đồng hành.
Cùng Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong các hoạt động xã hội tình nghĩa.
Như xây dựng hàng trăm nhà tình nghĩa, tình thương.
Tặng các gia đình chính sách, các hộ nghèo trong cả nước.
Tổng cộng, các chương trình từ thiện.
Trong 5 năm qua của báo Công an Nhân dân.
Đã đạt được hơn 51 tỷ đồng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Thiện Nhân gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tới những người làm báo công an nhân dân.
Đánh giá cao những đóng góp to lớn của báo Công an Nhân dân nói riêng.
Và đội ngũ những người làm báo nói chung.
Đối với sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Đặc biệt, những đóng góp của báo Công an Nhân dân.
Đã góp phần quan trọng vào định hướng tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng vũ trang cũng như độc giả cả nước.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh và đánh giá cao.
Những đóng góp tích cực của báo Công an Nhân dân.
Trong thực hiện công tác xã hội tình nghĩa.
Đồng chí mong muốn báo Công an Nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh hoạt động ý nghĩa này.
Cùng với Đảng, Nhà nước.
Thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Và tin tưởng rằng các nhà báo sẽ tiếp tục nêu cao.
Niềm tự hào nghề nghiệp.
Góp phần cùng báo chí cả nước.
Làm tốt nhiệm vụ định hướng dư luận xã hội.
Đặc biệt trong tình hình đất nước đang hội nhập sâu rộng như hiện nay.
Vào chiều nay, hội nghị ký kết thông tư liên tịch.
Quy định việc phối hợp công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Cao Đức Phát, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí thứ trưởng, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong những năm qua, công tác phối hợp bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
An ninh kinh tế và trật tự an toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Giữa Bộ Công an, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Luôn được duy trì thường xuyên, thu được những kết quả tích cực.
Qua đó góp phần quan trọng tạo được môi trường an ninh, an toàn.
Phục vụ có hiệu quả cho quá trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Gắn với thực hiện mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bảo đảm cho ngành nông nghiệp duy trì được tốc độ tăng trưởng cao, phát triển bền vững.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định.
Những năm vừa qua, dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ của các bộ, ban ngành địa phương, sự giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ có hiệu quả.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Trong những thành tích, chiến công của lực lượng Công an Nhân dân.
Có sự đóng góp, phối hợp, giúp đỡ hiệu quả của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh nông nghiệp nông thôn đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân mà trực tiếp là lực lượng an ninh nông nghiệp nông thôn.
Cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, bảo vệ bí mật nhà nước.
Tăng cường kiểm tra, đôn đốc việc tổ chức thực hiện thông tư liên tịch vừa ký kết.
Chú trọng sơ kết, tổng kết về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong các cơ quan, doanh nghiệp, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Cao Đức Phát tin tưởng.
Trong thời gian tới, các đơn vị chức năng của Bộ Công an và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ triển khai thực hiện có hiệu quả thông tư liên tịch vừa được ký kết.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đoàn kết, gắn bó giữa hai bộ, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chính trị được giao.
Cũng trong chiều nay, đoàn cán bộ Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tại buổi làm việc, đồng chí Đại tá Nguyễn Chi Lăng, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã báo cáo nhanh tình hình kết quả công tác hậu cần kỹ thuật năm 2014 và 6 tháng đầu năm 2015.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Bạc Liêu cũng đề xuất kiến nghị lãnh đạo bộ trang cấp thêm phương tiện kỹ thuật, thông tin liên lạc, công cụ hỗ trợ.
Nâng cấp mở rộng bệnh xá công an tỉnh thành bệnh viện hạng 3 trực thuộc công an tỉnh, phục vụ công tác khám điều trị.
Cũng như chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, nâng cấp quy mô nhà tạm giữ của công an cấp huyện, v v.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Trung tướng ghi nhận những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an Bạc Liêu tiếp tục chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Kiên quyết bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, làm tốt các mặt công tác nghiệp vụ công an, bảo đảm quân số, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ, phương tiện kỹ thuật, sẵn sàng chiến đấu và chủ động phục vụ chiến đấu.
đồng thời chỉ đạo lực lượng công an đồng chí trung tướng ghi nhận những kết quả đã đạt được của cấp ủy chính quyền huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm
Của cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến chống ma túy hết sức cam go, ác liệt và nóng bỏng.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã từng đối diện với tình huống nguy hiểm đến tính mạng, bị đối tượng chống trả, bị thương, trong đó có một đồng chí được công nhận là thương binh và một cán bộ bị phơi nhiễm HIV.
Sự hy sinh xương máu của các anh càng khẳng định ý chí, tinh thần quyết tâm trên trận chiến phòng chống tội phạm ma túy.
Đằng sau những phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước và ngành trao tặng là biết bao nhiêu nhọc nhằn, gian khổ ngày đêm của cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các anh đã nỗ lực chiến đấu ngăn chặn tội phạm ma túy để bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân. Tiếp tục những tin tức mới nhất về diễn biến dịch MERS-CoV, vào chiều nay tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã khẳng định.
Cho đến nay chưa có thông tin được khẳng định về công dân Việt Nam cũng như người nước ngoài ở Việt Nam bị nhiễm bệnh MERS-CoV. Theo ông Lê Hải Bình, các cơ quan chức năng của Việt Nam đang nỗ lực phối hợp để tiến hành các biện pháp đối phó với dịch bệnh ngay từ cửa khẩu, dự trù các kế hoạch, tình huống để có thể hướng dẫn cụ thể với các địa phương trong việc phòng tránh dịch bệnh này.
Bộ Y tế cũng đã khuyến cáo các công dân chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bộ Ngoại giao cùng với các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài đã đưa ra khuyến cáo công dân hạn chế đến các khu vực có dịch bệnh cũng như các khu vực mà được thông báo là có người nghi nhiễm bệnh và có biện pháp chủ động để phòng tránh dịch bệnh này.
Cho đến nay chưa có thông tin được khẳng định về công dân Việt Nam cũng như người nước ngoài ở Việt Nam bị nhiễm bệnh này.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao cùng với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc, đang theo dõi sát sao để có biện pháp cần thiết trong trường hợp khẩn cấp.
Trong một diễn biến liên quan, ngày hôm nay Hàn Quốc thông báo đã có thêm một trường hợp tử vong do hội chứng hô hấp vùng Trung Đông MERS, nâng tổng số ca tử vong do bệnh này lên con số 10 người kể từ khi bùng phát vào ngày 20 tháng 5 vừa qua.
Trước tình hình MERS lây lan nhanh chóng, Tổng thống Park Geun-hye đã quyết định hoãn chuyến thăm Mỹ dự kiến bắt đầu từ ngày 14 tháng 6 để tập trung đối phó với dịch bệnh nguy hiểm này.
Theo Bộ Y tế Hàn Quốc, nạn nhân mới nhất là một người đàn ông 75 tuổi bị nhiễm MERS khi được điều trị bệnh ung thư phổi giai đoạn cuối tại Bệnh viện Đại học Konyang ở thành phố Daejeon, miền Trung Hàn Quốc.
Trước đó cùng ngày, Hàn Quốc đã ghi nhận thêm 14 trường hợp nhiễm MERS, nâng tổng số người nhiễm bệnh này lên con số 122 người.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ An toàn Công cộng và An ninh Hàn Quốc thông báo sẽ chi thêm 2,3 tỷ won, tương đương hơn 2 triệu đô la Mỹ cho các chính quyền địa phương nhằm giúp họ đối phó tốt hơn với tình trạng MERS đang lây lan nhanh chóng tại nước này.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết từ ngày mai sẽ phái 24 bác sĩ và y tá quân y tới hỗ trợ tỉnh Daejeon điều trị cho các bệnh nhân đang nhiễm MERS.
Đây là lần đầu tiên quân đội Hàn Quốc triển khai biện pháp này nhằm góp phần khống chế dịch bệnh.
Ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ có công điện chỉ đạo các bộ ban ngành các địa phương về việc phòng chống hội chứng hô hấp, viêm đường hô hấp cấp Trung Đông do virus corona, gọi tắt là MERS-CoV.
Bộ Công an đã có điện mật gửi toàn lực lượng nhanh chóng kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh nguy hiểm và mới nổi của các đơn vị và tập huấn cho cán bộ chiến sĩ về dịch bệnh nguy hiểm này.
Căn cứ vào ba tình huống mà Bộ Y tế đưa ra.
Hiện nay, tình hình dịch ở nước ta.
Đang trong tình huống thứ nhất, chưa xuất hiện ca bệnh nguy hiểm nào.
Để đáp ứng với tình huống, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ với ngành y tế, Bộ Quốc phòng nhằm giám sát và kiểm tra sàng lọc sức khỏe hành khách.
Phát hiện các trường hợp nghi ngờ nhiễm virus MERS-CoV tại các cửa khẩu quốc tế, đường hàng không, đường thủy và đường bộ. Hiện nay thì cái nhiệm vụ quan trọng nhất đối với chúng ta là giám sát dịch để không để dịch vào Việt Nam. Và nếu như có người bệnh không may mắn mầm bệnh virus.
Nhập vào Việt Nam thì chúng ta phải cách ly, giám sát và theo dõi chặt chẽ, điều trị tích cực cho bệnh nhân để không khỏi để dịch lây ra cộng đồng.
Bộ Y tế cho biết nguy cơ có thể lây lan dịch bệnh MERS-CoV qua biên giới nước ta vẫn có thể xảy ra.
Song song với các hoạt động đáp ứng tình huống dịch thứ nhất, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh nguy hiểm Bộ Công an đã chuẩn bị tốt các phương án nếu xuất hiện các ca bệnh đầu tiên.
Tại Bệnh viện 198 và các bệnh viện trực thuộc Bộ Công an, trang thiết bị y tế, thuốc men, phòng cách ly đã sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân nếu dịch bệnh bùng phát. Đây là một cái bệnh cũng rất nguy hiểm nhưng mà chúng ta cũng không phải là hoang mang. Trong.
Lực lượng công an thì chúng ta có 3 bệnh viện ở ba cái cửa, ba điểm là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. 198, 34, bệnh viện 99 thì chúng ta thành lập các cái đội cấp cứu di động. Ở trong đó thì có các cái phòng để chúng ta chuẩn bị sẵn các cái cơ số để chống dịch và các cái phòng này thì đã được cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh nguy hiểm Bộ Công an cũng đã lên kế hoạch tổ chức tập huấn cho các cán bộ y tế trong lực lượng công an nhân dân.
Về cách phòng chống, chuẩn đoán, cách ly và xử lý các trường hợp nghi ngờ nhiễm virus MERS-CoV.
Tiếp tục tăng cường tuyên truyền đến từng cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên về tác nhân gây bệnh, đường lây truyền và cách phòng tránh dịch bệnh nguy hiểm này.
Đồng thời sẵn sàng tham gia thực hiện các biện pháp khẩn cấp để khống chế, bao vây, dập tắt dịch, góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay khiến 5 người tử vong.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã ngay lập tức có công điện yêu cầu quận Hoàng Mai và các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả vụ cháy.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội, UBND quận Hoàng Mai khẩn trương thực hiện việc hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Công an thành phố, Sở Y tế cũng được yêu cầu phải khẩn trương xác định nguyên nhân cháy, triển khai vệ sinh, dọn dẹp khu vực hiện trường vụ cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố tăng cường tuyên truyền công tác phòng chống cháy nổ, kiểm tra hướng dẫn công tác phòng chống cháy nổ tại các khu dân cư.
Có các phương án về thiết bị, phương tiện, nhân lực tại chỗ, duy trì lệnh trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi xảy ra cháy nổ.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng yêu cầu Tổng công ty Điện lực Hà Nội chỉ đạo việc kiểm tra, hướng dẫn các hộ gia đình trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm các quy định về an toàn điện, phòng chống cháy nổ do chập cháy điện.
Vào trưa ngày hôm qua, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc.
Tại nhà số 507 khóm 4 phường 2 thành phố Sóc Trăng, bắt giữ 20 đối tượng đang sát phạt nhau tại chiếu bạc.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, vào thời điểm trên, lực lượng công an đã bất ngờ ập vào căn nhà số 500.
Bắt quả tang 20 đối tượng đang có hành vi tổ chức và tham gia đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Trong đó đối tượng Mã Ngọc Kiều sinh năm 1981 là người đứng ra tổ chức và thu tiền đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bộ bài, 13 điện thoại di động và hơn 84 triệu đồng tiền mặt cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ ngộ độc hàng loạt tại công ty Like Lion Việt Nam trên địa bàn quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghi là ngộ độc khí như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Và ngày hôm nay khi các công nhân quay lại làm việc thì nhiều trường hợp lại tiếp tục ngất xỉu phải nhập viện cấp cứu.
Khoảng 9 giờ, trong khi đang làm việc thì một số nữ công nhân có triệu chứng.
Khó thở, nôn ói, bủn rủn chân tay, sau đó thì ngất xỉu tại chỗ.
Chỉ trong ít phút, hàng chục công nhân cũng đã ngất đi với biểu hiện tương tự.
Nhiều phương tiện được huy động để đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Trong đó, Bệnh viện quận 9 tiếp nhận 13 ca, Bệnh viện Quân dân miền Đông tiếp nhận 12 ca.
Trước đó, trưa ngày 10 tháng 6, sau khi ăn cơm xong và hít phải mùi sơn do công ty đang tiến hành sửa chữa ở tầng 2.
Hàng chục công nhân công ty Lai Lion đã bị ngộ độc phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc. Thực hiện chủ trương xây dựng đảo mạnh về phòng thủ, tốt về lối sống, đẹp về cảnh quan.
Môi trường, giàu mạnh về kinh tế. Ngay sau khi thành lập, Đảng bộ và chính quyền thị trấn Trường Sa bên cạnh việc nâng cao chất lượng hoạt động của bộ máy hành chính đã rất quan tâm đến việc củng cố quốc phòng an ninh, phát động nhân dân thể hiện tinh thần yêu nước, bảo vệ biển đảo. Từ sự cần thiết đó, thị trấn đã nhanh chóng thành lập tiểu đội dân quân tự vệ biển. Đến nay, tiểu đội dân quân đã có những đóng góp tích cực cho sự nghiệp giữ gìn bình yên trên biển đảo quê hương. Trên quần đảo Trường Sa có một lực lượng mà chúng tôi gọi là những chiến sĩ sao vuông.
Họ là những ngư dân của các xóm nhỏ, đồng thời là thành viên của đội dân quân tự vệ Trường Sa.
Họ có nhiệm vụ phối hợp với lực lượng hải quân để bảo đảm an ninh trật tự và bảo vệ lãnh thổ biển Việt Nam.
Chúng tôi là trong thời gian qua đã thực hiện tốt.
Thứ nhất là cái nhiệm vụ canh trực đảm bảo được an.
Ninh trật tự, bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền tại địa phương.
Cái thứ hai là chúng tôi luôn luôn tổ chức huấn luyện tốt, kỷ luật nghiêm cùng với các lực lượng lãnh đảo.
Đảm bảo được cái chủ quyền độc lập thiêng liêng của Tổ quốc.
Cái thứ ba là chúng tôi đã thực hiện cái chức năng là giúp đỡ nhân dân.
Đảm bảo được cái cuộc sống và các cái công việc hàng ngày.
Để thực hiện công tác ngoài đảo xa. Để đạt được những kết quả trên, ngoài nỗ lực trong công tác huấn luyện.
Lực lượng dân quân tự vệ trên đảo còn thường xuyên tổ chức những buổi sinh hoạt chuyên môn.
Nhằm trao đổi kiến thức và chia sẻ những niềm vui trong cuộc sống.
Ngoài cái việc đảm bảo canh trực ở khu vực đảo Trường Sa.
Thì chúng tôi còn tổ chức sinh hoạt chuyên môn.
Sinh hoạt chuyên môn nó giúp cho chúng tôi thứ nhất là đảm bảo canh trực được tốt hơn.
thứ hai là đảm bảo mối quan hệ đảo trường xe
Mối quan hệ đoàn kết giữa các hộ dân với nhau.
Và cái đó cũng là một cái niềm vui và cái tự hào khi chúng tôi là một thành viên trong tiểu đội dân quân tự vệ.
Bên cạnh đó, lực lượng hải quân và dân quân tự vệ còn thường xuyên phối hợp trao đổi kiến thức.
Để hiểu được âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch đối với nước ta.
Các vấn đề trên biển, trên đảo, có kiến thức cơ bản về kỹ chiến thuật quân sự.
Hiệp đồng chiến đấu nhằm thực hiện tốt các nhiệm vụ theo yêu cầu.
Ngoài cái nội dung là giáo dục về chính trị để xây dựng cái bản lĩnh chính trị.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm đối với sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Lực lượng dân quân tự vệ cũng được huấn luyện đầy đủ các cái nội dung về quân sự, hậu cần kỹ thuật.
Trong quá trình công tác tại đảo thì lực lượng này đã phát huy tốt cái vai trò trách nhiệm.
Cùng với các lực lượng khác trên đảo là hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Và giữ vững cái an ninh chính trị, trật tự an toàn địa bàn.
Giờ đây, trong những phiên tuần tra trên đảo, bên cạnh những chiến sĩ hải quân.
Còn có các chiến sĩ tự vệ biển.
Với sự huấn luyện nghiêm túc, bằng khả năng và bản lĩnh của những công dân biển Việt Nam.
Các chiến sĩ sao vuông của thị trấn Trường Sa sẽ góp phần quan trọng.
Cùng với các lực lượng tạo nên thế trận chiến tranh nhân dân vững chắc trên đảo.
Xứng đáng với niềm tin mà Đảng, Nhà nước và nhân dân trao tặng.